Làm rõ vụ việc, đối tượng liên quan. Xoay quanh câu chuyện một người đàn ông tên Hoàng Linh Trung bị bắt ngay khi vừa được trả tự do sau khi chấp hành xong bản án 9 tháng tù tại trại giam Vĩnh Quang, ngày 10 tháng 3, cơ quan công an tỉnh Phú Yên.
lý giải về nguyên nhân bắt hoàng linh trung khi đối tượng này vừa được trả tự do
vị cán bộ công an cho biết theo điều tra vào trưa ngày bốn tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Hoàng Liên Trung về tội trộm cắp tài sản, quy định tại khoản 1, điều 173 Bộ Luật Hình sự, có khung hình phạt cao nhất lên đến 3 năm tù. Lý giải về nguyên nhân bắt Hoàng Liên Trung khi đối tượng này vừa được trả tự do, vị cán bộ công an cho biết, theo điều tra, vào trưa ngày 4 tháng 6 năm 2023, Hoàng Liên Trung đã đến tỉnh Phú Yên trộm một sợi dây chuyền vàng trị giá gần 44 triệu đồng.
Hành vi của đối tượng đã được camera ghi lại.
Cụ thể, vào trưa ngày 4 tháng 6 năm 2023, Quang Linh Trung đã đến cửa hàng trang sức PNG.
Chi nhánh Phú Yên giả vờ hỏi mua trang sức, yêu cầu nhân viên bán hàng lấy 5 sợi dây chuyền để xem.
Sau khi nhân viên cửa hàng tư vấn đem ra khỏi tủ kính cửa hàng 5 sợi dây chuyền.
Đối tượng Linh Trung đã cầm trên tay xem rồi tiếp tục yêu cầu nhân viên đưa thêm những mẫu khác.
Đồng thời, đối tượng đã lợi dụng sơ hở của nhân viên nhanh tay trộm lấy một sợi dây chuyền bằng vàng trang ý.
Có trị giá hơn 31,4 triệu đồng bỏ vào túi quần và trả lại 4 sợi dây chuyền.
Ngay sau đó, y lấy lý do đi đổi tiền.
USD rồi nhanh chóng lấy xe máy ra Quảng Trị.
Sau khi tiếp nhận trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử tổ công tác truy xét theo hướng đối tượng bỏ trốn.
Đến khoảng 22 h ngày 7 tháng 6, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp cùng lực lượng công an tỉnh Quảng Trị.
Tiến hành bắt giữ đối tượng tại nhà nghỉ Long Giang, phường Đông Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trên đường trốn chạy, Quang Linh Trung đã bán sợi dây chuyền trộm được cho một cửa hàng kinh doanh vàng với giá 16 triệu đồng.
3 ngày sau đó, trên đường tẩu thoát, đối tượng này tiếp tục có hành vi trộm cắp ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mặc cho khi ấy, lực lượng chức năng vẫn đang truy tìm tung tích.
Sau đó, đối tượng đã bị cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh này tuyên phạt Quang Linh Trung 9 tháng tù. Đây chính là bản án mà đối tượng này vừa chấp hành xong.
Ở một diễn biến khác, Công an tỉnh Phú Yên phát hiện Khoang Linh Trung là đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp ở tỉnh này vào ngày 4 tháng 6 năm 2023.
Qua quá trình điều tra, sau khi nhập cảnh vào Việt Nam, vào ngày 17 tháng 5, đối tượng Linh Trung vào thành phố Hồ Chí Minh mua xe máy.
mang biển kiểm soát 59N1 72047 làm phương tiện gây án hoạt động trộm cắp tài sản với thủ đoạn trộm cắp tài sản từ Nam ra Bắc.
Theo quy định, Công an tỉnh Phú Yên sẽ bắt giữ Quang Linh Trung để xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Tuy nhiên, do đối tượng đang chấp hành án phạt tù, thế nên cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên hoãn lệnh bắt giữ, chờ đối tượng ra tù.
Trong thời gian đối tượng này bị giam, cơ quan liên ngành đã đến thẩm vấn Quang Linh Trung và đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình gây ra tại Phú Yên.
Do đó, Công an tỉnh Phú Yên đã ban hành kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên ra cáo trạng truy tố Quang Liên Trung tội trộm cắp tài sản.
Do vậy, nhận được thông tin đối tượng chấp hành xong án phạt tù 9 tháng về tội trộm cắp tài sản do bị cáo gây ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế vào ngày 7 tháng 6 năm.
2023, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an tỉnh Phú Yên đã cử lực lượng bắt tạm giam Quang Linh Trung ngay trước cổng trại giam Vĩnh Quang.
Theo thông tin từ cán bộ Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp lý giải, trong quy định, Quang Linh Trung phạm tội sẽ bị trục xuất ngay khi chấp hành án.
Tuy nhiên, đối tượng này lại phạm thêm tội ở Phú Yên nên tiếp tục bị bắt giữ, chưa thể trục xuất được.
Bên cạnh đó, Hoàng Liên Trung vẫn còn nợ các khoản thi hành án nên cũng cần thời gian để các cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.